Người Pà Thẻn ở Tuyên Quang sinh sống chủ yếu tại thôn Thượng Minh, xã Hồng Quang, huyện Lâm Bình.
Cũng giống như nhiều người dân tộc thiểu số khác, trang phục của người Pà Thẻn có những nét độc đáo riêng về kiểu dáng và màu sắc.
Với phụ nữ Pà Thẻn, việc gìn giữ và phát triển nghề dệt thổ cẩm truyền thống đang dần trở thành nét đặc sắc văn hóa nơi đây.
Trang phục Pà Thẻn được phân biệt theo giới tính, không phục sức theo địa vị giàu nghèo.
Giữa các lớp tuổi trong cùng giới, trang phục hoàn toàn tương đồng, có khác chút ít về mô típ hoa văn.
Các loại hình hoa văn đơn giản, chủ yếu là hình chữ thập ngoặc và hình thoi.
Người già và trẻ em thường mặc những bộ trang phục đơn giản hơn thanh niên.
Dù tuổi đã cao, nhưng bà Hùng Thị Tráng vẫn lưu giữ và truyền dạy dệt thổ cẩm cho hơn 20 con em phụ nữ trong thôn.
Dài rồi mà bây giờ muốn truyền cho các cháu, các con thì ngày cưới, ngày lễ gì thì phải có áo này.
Màu đỏ là màu sắc chủ đạo của bộ trang phục dân tộc Pà Thẻn.
Hoa văn trang trí là hình người, sừng trâu, cây thông, cây cỏ.
Để hoàn thành một bộ trang phục đòi hỏi sự khéo léo, cần cù, sáng tạo của người phụ nữ Pà Thẻn.
Các công đoạn dệt, thêu hoa văn, ghép vải đều bằng phương pháp thủ công truyền thống.
Nguyên liệu dệt chủ yếu dùng len chỉ.
Sau khi mắc sợi, sang chỉ dệt thành những mảnh vải thổ cẩm hình vuông hay giải vải khổ nhỏ hoặc rộng.
Đắp trực tiếp lên vải áo, khăn hoặc váy.
Dệt lên một cái bộ quần áo dân tộc ấy thì cái chi tiết hoa văn rất là khó.
Phải kiên trì, nhiệt tình, cần cù, phải chịu khó.
Nghề truyền thống này thì trước đây thì có còn các người biết nghề là còn cho đó là có 6 cụ làm biết thực hiện cái nghề.
Hiện nay đang được khôi phục và lưu giữ để truyền dạy cho các con cháu cũng như là chị em trong thôn.
Để bảo tồn và gìn giữ nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Của dân tộc Pà Thẻn, Ủy ban nhân dân huyện Lâm Bình đã mở lớp truyền dạy cho chị em phụ nữ.
Từ đó tạo ra những sản phẩm đa dạng, vừa phục vụ nhu cầu cá nhân.
Và phấn đấu phát triển thành sản phẩm du lịch huyện Lâm Bình.